Trung làm rõ danh tính, dấu hiệu trục lợi từ nhóm bác sĩ.

Và những người liên quan. Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng để.
bây giờ bạn ra ngoài đường là bạn đi làm gì đấy
Cho công tác phòng chống dịch bệnh. Ngoài ra, đồng.
đổi sang mua rau à bạn có giấy đi chợ không
em thưa nhất là em đã vi phạm được giao thông rồi
em đi đường em không đợi mũ bảo hiểm
là em đã vi phạm được giao thông rồi
còn giao thông thì mình phải nhận được giao thông
Giao thông giảm xuống thì nhiệm vụ của các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ như thế nào? Các tổ tuần tra lưu động được thực hiện và duy trì ra sao? Phóng.
giao thông thì mình giao thông
Chào anh, mời anh xuống xe đi. Mình ra ngoài đường hôm nay là đi đâu đây? Ship hàng. Đi ship hàng à? À, em có giấy.

Đường em không đội mũ bảo hiểm là em đã vi phạm luật giao thông rồi. Chấp nhận được đúng không?
Thì phải có cái tên tuổi ở trong đấy. Em có ý kiến gì về lỗi vi phạm của mình không? Dạ không ạ, em sẽ rút kinh nghiệm sau ạ. Rồi, anh cảm ơn. Thế em ký vào quyết định đi. À đây đây, em ký rõ tên này.
Thời tiết những cái ngày gần đây thì vô cùng khắc nghiệt.
Anh em chiến sĩ cảnh sát giao thông nói chung.
Đi ra ngoài đường làm dưới cái nắng.
Phải là nếu mà tính nhiệt độ thì là trên 40 độ.
Nên là vô cùng khó khăn cho anh em trong quá trình công tác.
Ngoài ra do cảnh sát giao thông phải tiếp xúc với cả người dân là rất là nhiều.
Nên là có thể bị lây nhiễm Covid-19 là sẽ là khá cao.
Với bản thân tôi nói riêng và cũng như là toàn bộ lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô nói chung.
Đều nhận thức được một cách sâu sắc và thấm nhuần là.
Đây là một nhiệm vụ chống dịch giống như là.
Như là chống giặc.
Là một nhiệm vụ chính trị hàng đầu.
Và anh em phải đồng lòng.
Và quyết tâm thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Hiện tại dịch bệnh đang rất căng thẳng.
Ý thức người dân cũng đã nêu cao được rất nhiều.
Nhưng mà vẫn có một số bộ phận nhỏ người dân là.
Ý thức vẫn chưa chấp hành được tốt.
Nên lực lượng cảnh sát giao thông.
Mong muốn người dân hãy ở nhà, khi không có việc cần thiết đừng ra ngoài đường.
Cùng chung tay đẩy lùi Covid.
Tuy ngoài đường có vắng vẻ.
Nhưng mà chúng tôi cũng mong là.
Đường phố trở lại nhộn nhịp.
Như ngày xưa, người dân sẽ được đi lại bình thường.
Một cuộc sống bình thường như trước khi có đại dịch.
Thưa quý vị, để đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Trong công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn cho các cán bộ chiến sĩ.
Đang là nòng cốt ở tuyến đầu.
Việc tiêm chủng vaccine phòng dịch covid mười chín.
Được xác định là nhiệm vụ cấp bách.
Và lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo.
Trong thời gian sớm nhất.
Phải đảm bảo tiêm vaccine cho 100% cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng.
Cùng với đó thì hệ thống y tế công an.
Công an các đơn vị địa phương.
Cần phải chủ động thực hiện hiệu quả.
Kế hoạch tiêm chủng đã đề ra.
Việc phân bổ nguồn vaccine cho các địa phương.
Đang là điểm nóng của dịch bệnh.
Và đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Phải đặt lên hàng đầu.
Xung quanh vấn đề này.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi với Đại tá Phạm Thị Lan Anh.
Cục trưởng Cục Y tế Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin cảm ơn đồng chí Cục trưởng.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, đến thời điểm hiện nay thì.
việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín
Trong công an nhân dân đã đạt được những kết quả.
Và tiến độ thực hiện như thế nào ạ?
Để chuẩn bị cho công tác tiêm chủng này.
Cục Y tế đã tham mưu với lãnh đạo bộ.
Chuẩn bị cái công tác tiêm chủng.
Ví dụ như là chúng tôi đã tổ chức.
Cho y tế trong toàn lực lượng.
Công an tập huấn.
Về công tác an toàn tiêm chủng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng.
Của Bộ Y tế để mời giảng viên.
Đến tổ chức tập huấn cho cán bộ.
Y tế trong toàn lực lượng công an.
Và đối với công tác tiêm chủng vaccine.
Thì tất cả.
Các bệnh viện, bệnh xá.
Trong toàn lực lượng là tham gia.
Thực hiện tiêm chủng.
Tiêm cho cán bộ chiến sĩ công an.
Cũng như tiêm cho các đối tượng.
Do Bộ Công an quản lý.
Và tiêm cho nhân dân khi mà có yêu cầu.
Và ngay sau khi có các quyết định.
Của Bộ Y tế về việc phân bổ vaccine.
Thì Cục Y tế cũng đã.
Tham mưu với lãnh đạo bộ.
Ban hành kế hoạch tiêm chủng vaccine.
Cái số lượng vaccine.
Sau mỗi lần phân bổ về.
Để công an các đơn vị địa phương.
Triển khai ngay khi mà nhận được vaccine.
Hiện nay thì chúng ta cũng đã.
Qua rất là nhiều đợt tiêm chủng.
Đối với cái đợt tiêm chủng lần này.
Thì phấn đấu là.
Đối với công an các đơn vị địa phương.
Là đến ngày 25 tháng 8 này.
Là phải đảm bảo là.
Tiêm toàn bộ cái số vaccine.
Do Bộ Y tế phân bổ.
Của cái đợt vừa rồi.
Thế còn đối với khối cán bộ chúng tôi thì.
Đến ngày 11 tháng 8 hoàn thành.
Đầy đủ tiêm vaccine mũi 1.
Cho toàn thể cán bộ chiến sĩ khối cơ quan bộ.
Cũng như là tiêm mũi 2.
Cho các đồng chí đủ thời gian.
Được tiêm đã tiêm mũi 1.
Vâng ạ, thưa đồng chí, vậy đối với công an các địa phương.
Khu vực miền Trung, khu vực phía Nam.
Những địa phương mà đang có diễn biến.
Tình hình dịch rất là phức tạp.
Thì việc phân bổ cũng như là triển khai.
Tiêm phòng vaccine thì đang được tiến hành.
Một cách khẩn trương như thế nào ạ?
Việc mà phân bổ vaccine thì.
Cũng tuân thủ theo.
Các đối tượng được tiêm vaccine.
Cũng tuân thủ theo.
Nghị quyết 21 của Chính phủ.
Cũng như là ưu tiên cho các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đồng thời là.
Đối với các địa bàn trọng điểm có dịch.
Thì về nguyên tắc phân bổ.
Thì lãnh đạo bộ cũng đã.
Chỉ đạo và trong các kế hoạch của bộ.
Cũng chú trọng phân bổ cho các đơn vị.
Mà đang ở trên địa bàn.
Các tỉnh thành phố có dịch.
Thì cái số lượng phân bổ vaccine bao giờ cũng được.
Chú trọng và được ưu tiên hơn.
Công an các đơn vị địa phương cũng.
Chú trọng tiêm cho các đồng chí.
Ở tuyến đầu.
Bởi vì bây giờ cái số lượng vaccine nó chưa đủ.
So với cái yêu cầu.
Nhu cầu thực tế, cho nên là khi mà có vaccine.
Thì chúng ta ưu tiên những đồng chí.
Ở tuyến đầu chống dịch trực tiếp tham gia.
Vào công tác ví dụ như truy vết.
Hoặc là công tác.
Chăm sóc điều trị người bệnh.
Hoặc là các đồng chí mà trực tiếp làm ở các khu vực cách ly.
Khu vực các bệnh viện dã chiến.
Hoặc là trực tiếp có ở những cái nơi mà.
Tiếp xúc với đông người.
Nguy cơ cao.
Thưa đồng chí, lãnh đạo Bộ Công an cũng đã có chỉ đạo rất cụ thể.
Đảm bảo trong thời gian sớm nhất.
Cán bộ chiến sĩ phải được tiêm vaccine.
Phòng dịch covid 19.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch covid 19.
Vậy đâu là những biện pháp sẽ được y tế công an thực hiện?
Để cụ thể hóa mục tiêu tiêm chủng này.
Thưa đồng chí? Khi được phân bổ vaccine về.
Thì cái công tác phân bổ.
Và vận chuyển đến cho.
Công an các đơn vị địa phương.
Phải hết sức là nhanh chóng.
Và khẩn trương để khi vaccine có.
Là chúng ta tiêm chủng trong thời gian sớm nhất.
Để làm được điều này.
Về phía trung ương thì cục Y tế chúng tôi phối hợp rất chặt chẽ.
Với các đơn vị chức năng của Bộ Y tế.
Như là Cục Y tế Dự phòng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Và các viện Pasteur các khu vực.
Công an các địa phương.
Phối hợp rất chặt chẽ với Sở Y tế.
Cũng như trung tâm kiểm soát bệnh tật trên địa bàn tỉnh thành phố.
Để nhận vaccine về.
Và khi có vaccine phân bổ để triển khai.
Trong cái thời gian nhanh nhất.
Thường xuyên phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Để tham mưu với lãnh đạo bộ.
Chúng ta tranh thủ được các nguồn vaccine.
Các tổ chức.
Cũng như là các chính phủ các nước tặng.
Cho chính phủ Việt Nam.
Cũng như là tặng cho Bộ Công an.
Để chúng ta có thêm cái nguồn vaccine.
Tiêm chủng cho.
Cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Để đẩy nhanh cái tiến độ tiêm chủng này.
Thì cũng mở rộng thêm.
Các điểm tiêm chủng.
Và huy động cái nhân lực tiêm chủng một cách tối đa.
Ví dụ như ở khối quan bộ.
Thì cái đợt này.
Cái tiến độ tiêm chủng rất là nhanh.
Bởi vì là mở thêm tổng cộng là 5 cái điểm tiêm chủng.
Ở tại bệnh viện 198.
Tại Bệnh viện Y học Cổ truyền.
Tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tại Học viện Cảnh sát.
Và tại Học viện An ninh Nhân dân.
Thì với 5 cái điểm tiêm chủng như thế này.
Chúng tôi vẫn thiết kế cái dây chuyền tiêm chủng.
Đảm bảo theo đúng quy trình.
Quy định của Bộ Y tế để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Cũng như là tất cả quy trình về chuyên môn.
Và cái tiến độ tiêm chủng.
Đẩy nhanh rất là cao.
Công suất có thể đạt được cao nhất tối đa là.
bảy nghìn một trăm linh cái liều tiêm trên một ngày
Tổng hợp cái báo cáo.
Các đơn vị địa phương gửi về.
Thì tất cả công an các đơn vị địa phương.
Đều triển khai ngay khi mà.
Vaccine phân bổ về và hoàn thành rất là sớm.
Thường là hoàn thành trước tiến độ.
So với cái kế hoạch của bộ đã đề ra.
Như đồng chí đã chia sẻ, chúng ta đẩy nhanh.
Tiến độ tiêm vaccine cho công an nhân dân.
Nhưng mà vấn đề an toàn của các cán bộ chiến sĩ.
Thì cũng phải đặt lên hàng đầu.
Về nhiệm vụ này thì y tế công an sẽ có.
Sự giám sát, đôn đốc và kiểm tra như thế nào?
Để chúng ta đảm bảo quy trình tiêm chủng.
An toàn tại tất cả công an các đơn vị địa phương.
Cũng như là các điểm tiêm chủng.
Trong công an nhân dân ạ.
Về mặt chuyên môn thì ngay từ rất sớm.
Khi triển khai công tác tiêm chủng vaccine.
Thì cục Y tế cũng đã.
Căn cứ vào các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chúng tôi cũng đã có các hướng dẫn.
Bằng văn bản.
Cũng như là bằng trực tiếp.
Qua các buổi tập huấn.
Về cái quy trình hướng dẫn quy trình tiêm chủng an toàn.
Và cái quy trình đó.
Thì phải đầy đủ các bước.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Tuy chúng ta đẩy nhanh tiến độ nhưng mà.
Chúng ta vẫn phải đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Và cục Y tế cũng có cái.
Biện pháp kiểm tra giám sát.
Và chúng tôi yêu cầu.
Tất cả các điểm tiêm chủng trong công an toàn quốc.
Tất cả đơn vị địa phương.
Hàng ngày sẽ phải báo cáo về cục Y tế.
Số cán bộ chiến sĩ được tiêm chủng.
Và đặc biệt chúng tôi yêu cầu các địa phương báo cáo.
Tất cả các phản ứng sau tiêm.
Rất là chi tiết cụ thể.
Bao nhiêu người tiêm có phản ứng.
Sốt hoặc là những cái phản ứng khác.
Địa bàn Hà Nội này.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên.
Cử cán bộ đến từng cái điểm tiêm chủng.

Kiểm tra về cái quy trình tiêm chủng.
Đúng theo quy định hay chưa.
Cục Y tế thì cũng thường xuyên.
Trao đổi với các đơn vị.
Để nắm bắt những cái thuận lợi.
Những cái khó khăn.
Mà triển khai trong tiêm chủng.
Để chúng tôi có thể tháo gỡ kịp thời ngay.
Thưa đồng chí ạ, để có thể đảm bảo được tiến độ tiêm chủng.
Trong Công an Nhân dân.
Có vai trò rất lớn của người đứng đầu công an.
Các đơn vị địa phương.
Qua đây đồng chí có thể có thêm những chia sẻ như thế nào?
Về trách nhiệm của người đứng đầu các đơn vị.
Cũng như là ý thức trách nhiệm của các cán bộ chiến sĩ.
Tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Trong quá trình thi hành nhiệm vụ ạ.
Cái việc mà đảm bảo sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Được thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Đặt ra là cái điều rất là quan trọng.
Và công an các đơn vị địa phương.
Cũng đã thực hiện nghiêm túc.
Cái chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Cũng như là hướng dẫn của các cơ quan chuyên môn.
Hướng dẫn về y tế và các hướng dẫn khác.
Để làm sao trong quá trình thực hiện.
Nhiệm vụ chúng ta.
Tự bảo vệ được bản thân mình.
Thì cái đầu tiên là chúng ta phải.
Các biện pháp để phòng.
Và bảo vệ bản thân trong khi làm nhiệm vụ.
Ví dụ như là chúng ta phải sử dụng.
Cái trang phục phòng hộ đúng.
Theo quy định như đeo khẩu trang.
Hoặc là mặc cái trang phục bảo hộ.
Nếu mà chúng ta sử dụng đúng.
Cái phương tiện phòng hộ cá nhân.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ thì chắc chắn là.
Cái việc mà nguy cơ mà lây nhiễm bệnh thật là rất thấp.
Chính vì điều đó cho nên là.
Đối với thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Thì cũng đã thường xuyên.
Quán triệt cho cán bộ chiến sĩ.
Kỹ năng mà tự bảo vệ.
Bản thân để đảm bảo sức khỏe của mình.
Trong khi làm nhiệm vụ cũng như là tuân thủ.
Đúng những cái quy định về mặt.
Chuyên môn và.
Tổ chức triển khai tiêm vắc xin với cái tiến độ.
Nhanh để có thể đảm bảo được là.
Cán bộ chiến sĩ yên tâm.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí Cục trưởng.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.